Nga ngày hôm qua đã phủ quyết dự thảo nghị quyết do Mỹ đề xuất bỏ phiếu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về việc gia hạn nhiệm vụ của nhóm chuyên gia hỗ trợ Ủy ban phụ trách các lệnh trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đối với Triều Tiên đến ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Dự thảo nghị quyết nhận được sự ủng hộ của 13 trong số 15 ủy viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nga phủ quyết và Trung Quốc bỏ phiếu trắng.
Ngoài việc đề nghị kéo dài nhiệm vụ của nhóm chuyên gia nói trên.
Dự thảo nghị quyết còn đề xuất xem xét lại nhiệm vụ và đưa ra quyết định về việc tiếp tục gia hạn muộn nhất là vào ngày 24 tháng 3 năm 2025.
Phát biểu trước cuộc bỏ phiếu, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia cho rằng nhóm chuyên gia trên không còn đảm đương được nhiệm vụ của họ.
Trong khi đó, sau cuộc bỏ phiếu, Phó đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Cảnh Sảng nhấn mạnh.
Bắc Kinh kêu gọi tất cả các bên áp dụng cách tiếp cận hợp lý, duy trì cam kết giải quyết vấn đề bằng giải pháp chính trị.
Nối lại liên lạc, xây dựng lòng tin lẫn nhau, tái khởi động đối thoại càng sớm càng tốt và nỗ lực hơn nữa vì hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Cộng đồng quốc tế, trong đó có cả Hội đồng Bảo an, cần tạo ra một môi trường thuận lợi để hiện thực hóa mục tiêu này.